Cai nghiện ma túy đã khó, thế nhưng làm thế nào để người nghiện ma túy sau khi trở lại với cộng đồng có được sự tự tin, xóa bỏ mặc cảm về bản thân và đặc biệt là xóa bỏ sự kỳ thị của cộng đồng đối với họ thì còn khó khăn hơn gấp nhiều lần.
Đây thực sự là thử thách và là rào cản lớn nhất đối với những người đã từng lầm đường lỡ bước trên con đường hoàn lương.
Điều trị nghiện ma túy đang là vấn đề nhức nhối khiến toàn xã hội phải quan tâm.
Tuy nhiên, theo thống kê của Cục Phòng chống tệ nạn xã hội trên cả nước, tỷ lệ tái nghiện sau cai hiện vẫn ở mức cao.
Một trong những yếu tố tác động đến việc người nghiện hình thành động cơ tìm và tái sử dụng ma túy chính là ảnh hưởng của việc người nghiện khi trở về cuộc sống thường ngày.
Nhiều người phải chịu sự kỳ thị của những người xung quanh, dẫn đến những xúc cảm tiêu cực, từ đó hình thành xu hướng tìm đến ma túy để giải tỏa sự căng thẳng.
Bước đầu khi mới về thì cũng rất khó khăn đấy, tại vì xã hội thì người ta nói chung là người ta vẫn kỳ thị.
Bạn bè thì tóm lại là bước đầu thì họ cũng không tin mình đâu.
Sau dần mình làm ăn ấy, rồi mình quan hệ lại thì họ bắt đầu mới có sự tin tưởng.
Lúc mới về thì họ cũng xa lánh rất là nhiều đấy.
Trong những thời gian công tác ở đây thì tôi nhận thấy một điều rằng là rất nhiều anh em học viên khi mà trở về cộng đồng.
Thì họ cảm thấy là rất là khó khăn trong cái việc tìm kiếm việc làm và tạo lập cho mình một cái cuộc sống độc lập.
Cái việc đánh mất niềm tin đối với cộng đồng ấy thì nó xảy ra là một quá trình.
Và cái quá trình đó là nguyên nhân là do bản thân mình trước đây gây ra chứ không phải là do xã hội mang lại cho chúng ta.
Chính vì vậy mà tôi luôn khuyên anh em học viên rằng là để lấy lại niềm tin của cộng đồng thì chúng ta cần phải kiên trì.
Và chúng ta phải xây dựng từng ít từng ít một.
Bằng những cái công việc cụ thể hàng ngày.
Có một khái niệm luôn tồn tại trong các mối quan hệ xã hội, đó là vùng an toàn.
Và chính khái niệm này là nguyên nhân dẫn đến sự kỳ thị người nghiện ma túy.
Nó không chỉ được thể hiện ở sự không tin tưởng đối với người nghiện ma túy về tương lai của họ.
Về khả năng cai nghiện tái hòa nhập cộng đồng của người nghiện ma túy.
Tôi cho rằng xóa bỏ được kỳ thị chính là một cái điều hết sức quan trọng.
Có thể quan trọng đầu tiên và bậc nhất thì chúng ta rất nhiều việc phải làm.
Chúng ta phải tuyên truyền một cách rất là sâu sắc cái chủ trương đường lối chính sách của người nghiện.
Chính sách hết sức nhân đạo.
Thứ hai là chúng ta phải tuyên truyền những người nghiện đã cai nghiện thành công.
Những mô hình đã cai nghiện rất là tốt.
Những người đã hết sức giúp đỡ người nghiện để họ hòa nhập cộng đồng.
Và chúng ta phải tuyên truyền rất mạnh rằng là nghiện có thể là cai được.
Và những người nghiện sau khi được cộng đồng giúp đỡ thì họ hoàn toàn trở lại bình thường.
Và chính như vậy cũng là góp phần bảo vệ.
Giảm thiểu tối đa sự kỳ thị đối với người nghiện ma túy.
Chính là con đường ngắn nhất để trở lại tái hòa nhập cộng đồng.
Đây cũng là giải pháp khoa học, nhân văn mà cả xã hội có thể chung tay giúp đỡ người nghiện ma túy.
Giúp họ tự tin hơn, xóa bỏ mặc cảm về một quá khứ tội lỗi của bản thân.
Trên con đường từ bỏ cái chết trắng.
Rồi từ đó tin tưởng hơn vào cơ hội làm lại cuộc đời.
Và tin vào cộng đồng giúp những người nghiện có thể cai nghiện ma túy thành công.